Tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk. Căn cứ vào kết quả điều tra, cơ quan tố tụng đã có quyết định đưa ra xét xử đối với 100 bị cáo trong vụ án.
Trong đó 55 đối tượng bị truy tố về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Chín đối tượng bị truy tố về tội khủng bố, một đối tượng bị truy tố về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Và một đối tượng bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Ngoài ra có 6 đối tượng đang sống ở nước ngoài sẽ bị xét xử vắng mặt về tội khủng bố.
Trước đó vào đêm mùng 10 dạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023, gần 100 đối tượng là người dân tộc thiểu số chia thành hai mũi tấn.
Trụ sở ubnd xã Yà Tiêu và Ia Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Giết chết bốn cán bộ công an xã, làm bị thương hai cán bộ công an xã khác.
Đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, xâm hại đến tính mạng, sức khỏe cán bộ, người dân.
Phá hủy tài sản cơ quan tổ chức với mục đích nhằm lật đổ chính quyền nhân dân để thành lập cái gọi là nhà nước Dega.
Lại có thêm hàng trăm gói chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Vừa được đồn biên phòng Bình Hải phối hợp với công an xã Bình Hải phát hiện tại bờ biển gành.
Nước Nhỉ thuộc thôn Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ vào khoảng 288 gói dạng bánh hình chữ nhật.
Mỗi gói khoảng 1 kg với số lượng 3 kg ma túy loại cocaine mà lực lượng chức năng phát hiện vào ngày 4 tháng một.
Trước việc liên tục phát hiện ma túy và vật thể nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển với số lượng lớn.
Lực lượng chức năng đã phát động quần chúng nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Đồng thời tăng cường lực lượng phối hợp với công an dân quân tuần tra dọc theo tuyến bờ biển do đơn vị quản lý.
Nhằm phát hiện và thu gom triệt để, không để các vật thể này rơi vào tay những đối tượng mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Phối hợp với công an phường Nghĩa Lộ đã bắt quả tăng Nguyễn Hữu Lâm.
Trú tại phường Nghĩa Lộ tp Quảng Ngãi về hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức nhận số lô số đề thắng thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ gần 50 tờ lịch với số tiền ghi 700 triệu đồng.
Quá trình đấu tranh, Lâm khai nhận hàng ngày nhận các số lô số đề do các nhà cái khác chuyển đến.
Đây là đường dây đánh bạc lớn tại Quảng Ngãi, tồn tại nhiều năm, gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiến hành thụ lý điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đối tượng liên tiếp thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản với số tiền lên đến gần 500 triệu đồng.
Vừa bị công an tỉnh Gia Lai phối hợp với công an các đơn vị địa phương đấu tranh bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Khắc Khánh, trú tại thành phố Pleiku.
Tại cơ quan điều tra, Khánh khai nhận từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 1 năm 2024.
Đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản tại các huyện.
Mang Giang, Chư Pư, Chư Sê, thành phố Pleiku và tỉnh Con Tum.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng đêm tối sơ hở của người dân và các cơ quan doanh nghiệp, trường học.
Để đột nhập vào cậy cửa phá khóa trộm cắp tài sản với tổng số tiền gần 500 triệu đồng.
Được biết Khánh từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mua pháo hoa nổ để bán lại cho những người có nhu cầu đốt pháo trong dịp Tết Nguyên đán nhằm kiếm lời.
Phạm Văn Tiệp trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên vừa bị công an tỉnh Hưng Yên phát hiện và bắt quả tang.
Trước đó vào ngày 13 tháng 1 tại khu vực thôn Trai Thôn, xã Hồng Quang, huyện Ân Thi.
Cơ quan công an đã bắt quả tăng Tiệp đang có hành vi buôn bán hàng cấm.
Thu giữ trên xe ô tô do Tiệp điều khiển là hai thùng bìa cắt tông.
Bên trong có 48 khối hộp hình chữ nhật in chữ nước ngoài.
Kết quả giám định xác định số khối hộp hình chữ nhật trên là pháo hoa nổ có tổng khối lượng 58 kg.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 h.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.